Ngay sau khi đến thủ đô Phnom Penh bắt đầu chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Quốc vương Norodom Sihamoni, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã tham dự lễ đón chính thức do quốc vương chủ trì với nghi thức trang trọng nhất.
Từ chuyến thăm chính thức Campuchia tháng 12 năm 2011, sau gần 6 năm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trở lại thăm đất nước Campuchia. Đây là chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử, diễn ra vào đúng dịp Việt Nam Campuchia.
Kỷ niệm 50 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây cũng là dịp nửa thế kỷ nhìn lại, tiếp tục chặng đường mới, đưa quan hệ Việt Nam Campuchia lên tầm cao mới.
Tương xứng với truyền thống và vị thế, láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Việt Nam Campuchia là hai đất nước có mối quan hệ gắn bó đặc biệt.
Các chuyến thăm của lãnh đạo hai nước đã thể hiện mối quan hệ bền chặt, khẳng định sự coi trọng trong chính sách đối ngoại của mỗi nước.
Trong đó có mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Campuchia.
Việt Nam là đối tác kinh tế hàng đầu của Campuchia.
Năm 2016, kim ngạch hai nước đạt 3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam có 190 dự án đầu tư ở Campuchia.
Mong muốn của hai nước là sớm đưa kim ngạch thương mại lên 5 tỷ đồng và triển khai có hiệu quả những cam kết và những dự án.
Năm 2016, có 96 vạn du khách Việt Nam đến thăm đất nước Angkor.
Hợp tác văn hóa, giáo dục đào tạo, y tế.
Tiếp tục được thúc đẩy, quan hệ an ninh quốc phòng được tăng cường.
Cùng với việc triển khai cam kết giữa lãnh đạo hai nước.
Việc triển khai phân giới cắm mốc được phối hợp với mục tiêu xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững.
Nửa thế kỷ với bao biến động thử thách.
Quan hệ Việt Nam Campuchia được xây đắp bằng tình cảm hữu nghị và sự hy sinh xương máu của quân tình nguyện Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam trân trọng tình bằng hữu, láng giềng.
Nhân dân và đất nước Campuchia sâu nặng biết ơn Việt Nam.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn cấp cao Việt Nam như một mốc son của hai dân tộc.
Đậm nét hơn, làm sâu sắc hơn, tin cậy hơn, bền vững và cùng hướng tới tương lai tươi sáng.
Cùng ngày, tại chính điện Hoàng cung ở thủ đô Phnom Penh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Quốc vương Norodom Sihamoni.